Do ảnh hưởng của không khí lạnh tràn về.
Các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ có mưa rào và rông trong chiều tối và đêm nay.
Đến trưa chiều mai thì mưa có xu hướng giảm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Chỉ ở mức là 24 đến 27 độ.
Sau đó từ khoảng đêm ngày mùng 7.
Không khí lạnh tiếp tục có quá trình tăng cường.
Lệch ra phía biển.
Và kết hợp với hình thế gây mưa trên cao.
Nên mưa sẽ xuất hiện nhiều trở lại.
Tập trung chính trong ngày thứ bảy.
Tức là ngày tám tháng 4.
Sau đó sẽ giảm dần về lượng.
Từ ngày Chủ nhật ngày 9 tháng 4.
Do có mưa cùng hoạt động của không khí lạnh.
Nên nhiệt độ trong 2 ngày cuối tuần.
Phổ biến ở dưới mức là 25 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Trời cũng chuyển nhiều mây và có mưa rào và rông rải rác.
Khi gió mùa tràn về.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Đi kèm trong cơn rông.
Do tác động của mưa và không khí lạnh.
Nên nhiệt độ giảm dần trong 3 ngày tới.
Nắng nóng sẽ chấm dứt hoàn toàn.
Tại khu vực Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Từ đêm nay cũng do tác động của không khí lạnh.
Mưa rào và rông rải rác cũng xuất hiện.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa rông với lượng khá.
Nên nhiệt độ giảm.
Trời chuyển mát.
Nắng nóng chấm dứt hoàn toàn.
Lưu ý ở khu vực Thanh Hóa và phần phía Bắc của Nghệ An.
Hai ngày cuối tuần cũng là thời điểm mưa tăng hơn.
Do cũng chịu tác động của hệ thống gây mưa hội tụ gió.
Trên mực khí quyển tầng cao.
Như là tại khu vực Bắc Bộ.
Còn các tỉnh phía nam của đèo Hải Vân.
Từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Cũng có mưa giải rác ở các tỉnh phía bắc của khu vực này.
Tuy nhiên lượng mưa không lớn.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều.
Phổ biến trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Có giảm nhẹ so với những ngày trước.
Đến với khu vực Tây Nguyên.
Những ngày tới thời tiết quay trở lại trạng thái là ít mưa.
Ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất.
Ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Về đêm và sáng.
Trời xe lạnh với nhiệt độ chỉ ở khoảng là 20 đến 23 độ.
Có nơi thấp hơn do yếu tố địa hình cao.
Còn các tỉnh thành miền Nam.
Trời phổ biến không mưa.
Có nắng nhiều trong ngày.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Miền Đông vẫn có nắng nóng.
Với nhiều nơi đạt mức là trên 35 độ.
Quý vị chú ý có các biện pháp phòng chống nắng nóng để đảm bảo sức khỏe.